Năm 2016, tình hình trên biển có nhiều diễn biến phức tạp.
Trên 3.700 lượt tàu cá nước ngoài các loại vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Trong đó có 170 vụ tàu cá của ngư dân Việt Nam bị lực lượng chấp pháp kiểm soát của Trung Quốc.
Và một số nước trong khu vực xua đuổi bắt giữ.
Thấy rõ những bất cập trên, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã đôn đốc.
Và chỉ đạo sát sao các vùng biển, vùng cảnh sát biển bám sát hiện trường xử lý kịp thời.
Trong năm 2016, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã theo dõi, kiểm tra và xử lý gần 51 vụ trên 57 tàu.
Xuồng, xử lý 167 đối tượng vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Trong đó bàn giao cho các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý 10 vụ trên 9 tàu và 31 đối tượng.
Tăng vật gần 170.000 lít dầu đeo, 4.500 lít dầu fo, 85 kg pháo nổ.
Xử lý hành chính 40 vụ trên 47 tàu và.
Năm đối tượng với tổng số tiền xử phạt trên 3 tỷ đồng, 24.200.000 tấn than cám.
Và nhiều hàng hóa khác như thuốc lá, phân bón, gạo, đường với tổng giá trị phát mại hàng hóa lên đến gần 32 tỷ đồng.
Ngoài những hành vi vi phạm, buôn lậu và gian lận thương mại.
Thì những hành vi phạm tội như vận chuyển ma túy cũng có dấu hiệu gia tăng với 175 vụ được triển khai.
Bắt giữ 223 đối tượng, khởi tố 86 vụ án, thu giữ 113 bánh ma túy với nhiều vũ khí nóng.
Và số tiền lên đến hàng tỷ đồng. Cảnh sát biển đã tích cực chủ động trong đấu tranh chống tội phạm, chống vi phạm ở trên biển. Trong năm qua thì cảnh sát biển đã xử lý gần 2.000 vụ. Riêng đấu tranh buôn lậu gian lận thương mại thì 57 vụ. Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy thì 171 vụ. Chúng ta đã khởi tố, chúng ta đã xử lý hành chính, chúng ta đã phát mãi tài sản thì số tiền cũng rất là lớn, cũng 50-60 tỷ. Ngoài ra.
Đã góp phần cho ổn định tình hình trên biển, tạo lên một tâm lý rất yên tâm cho bà con bám biển, giữ biển để chúng ta bảo vệ biển.
Hiện Cảnh sát biển Việt Nam đang mở đợt cao điểm đấu tranh với những hành vi vi phạm trên biển trong những ngày cuối năm 2000.
Chỉ mới 14 ngày đã xử lý 4 vụ buôn lậu xăng dầu với trị giá hàng tỷ đồng.
Chúng tôi vẫn nhận định là cái dịp cuối năm thì cái tình hình tội phạm và đặc biệt là buôn lậu, gian lận thương mại trên biển là sẽ.
đó là một vụ tự nhiên

Do đó chúng tôi tập trung vào các vùng biển trọng điểm như là vùng biển Đông Bắc, Quảng Ninh, Hải Phòng, vùng biển miền Trung, vùng biển Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu và vùng biển Tây Nam là khu vực giáp ranh giữa Campuchia và Thái Lan.
Đây là những khu vực thường xuyên lực lượng cảnh sát biển phải có mặt để tuần tra kiểm soát, để thực hiện tốt cái chức trách nhiệm vụ của mình.
Làm nhiệm vụ thực thi pháp luật trên biển và đấu tranh với hành vi chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Ngay từ những ngày đầu tuần đầu ra quân của cái tháng cao điểm.
Lực lượng cảnh sát biển đã thực hiện và chúng tôi đã thu được rất là thắng lợi, đã rất là tích cực và phải nói là kết quả rất là tốt đẹp.
Để đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu trên các vùng biển trong những ngày giáp Tết và hướng tới năm 2000.
Toàn lực lượng cảnh sát biển cần tăng cường mở thêm kiên quyết các đợt tuần tra, kiểm tra tàu thuyền đang hoạt động trên đường biển.
Đồng thời mở rộng lộ trình tuyên truyền pháp luật về chủ quyền lãnh thổ biển đảo cho nhân dân tại các vùng biển.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, hướng tới sự bình yên trên biển.